Thu thuế. Chính phủ đã ban hành nhiều nghị định về kiểm tra xử lý kỷ luật trong thi hành pháp luật về xử lý vi phạm hành chính, xử lý kỷ luật đối với cán bộ, công chức, viên chức có hành vi vi phạm trong quá trình xử lý vi phạm hành chính. Từ lâu, sự nghiêm khắc của pháp luật đã được xử lý nghiêm minh những cán bộ vi phạm hành chính và có sức răn đe lớn để người khác không làm theo.
Song song đó, có các cơ quan hành chính công đã nỗ lực thay đổi tư duy cung cấp dịch vụ hành chính từ tư duy ban phát, xin cho sang tư duy phục vụ người dân, luôn xem người dân là đối tượng.
Phục vụ của cán bộ công chức viên chức chứ không phải là người phải đi năn nỉ công chức.
Nhiều năm nay, người dân ở con phố Tống Duy Tân này đã quen với việc giải quyết thủ tục hành chính trên mạng thông tin điện tử của thành phố tại nhà hoặc trên điện thoại di động.
Để phục vụ tầng lớp nhân dân có trình độ và hiểu biết về cải cách hành chính như vậy, đội ngũ cán bộ tại bộ phận một cửa cấp phường phải luôn chủ động trong công việc.
Và đôi khi có chủ trương chính sách mới, cách làm mới lại đến tận nơi để tuyên truyền hướng dẫn tận tình cho nhân dân.
Cách sử dụng dịch vụ mới tiết kiệm thời gian, chi phí và hiệu quả xử lý công việc nhanh, chính xác.
Nó rất là thuận tiện, tức là chúng tôi chỉ ngồi như là một cuộc trò chuyện thôi, ngồi uống nước là chỉ hỏi qua cái là đã xong.
Không phải khai như mọi lần trước, kê khai rồi thì viết trên giấy tờ giấy thiếc, đây chỉ ngồi hỏi là xong, tức là sử dụng cái công nghệ mới của nó là nó thuận tiện hơn rất nhiều.

Giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử đem đến nhiều thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Mặt khác, phương tiện và công cụ hiện đại, việc số hóa trong hành chính cũng giúp người dân giám sát chặt và giám sát tốt cán bộ nếu xảy ra sai sót.
Ngay lập tức, người dân sẽ gửi thông tin phản ánh trên cổng thông tin điện tử, trong đó nêu đích danh cán bộ xử lý công việc chưa tốt.
Khiến cho đội ngũ cán bộ công chức, viên chức phải tự hoàn thiện mình để đáp ứng yêu cầu công việc.
Từ khi số hóa nhiều dịch vụ hành chính, giờ đây, việc đăng ký khai sinh, nhập hộ khẩu hay nhiều việc khác nữa như kê khai trước bạ ô tô, xe máy.
Thậm chí làm thủ tục đăng ký khám chữa bệnh, thanh toán tiền viện phí, tiền thuế đều có thể ngồi tại nhà làm việc như thế này.
Đã có rất nhiều dịch vụ được phối hợp với các cộng tác viên như đoàn thanh niên, tổ dân phố, các tuyên truyền viên tự nguyện.
Thậm chí là hàng xóm đều có thể hỗ trợ cùng nhau giải quyết thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Hôm nay, nhà chị Nguyễn Thị Liên, phường Phúc Xá, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đón hai tình nguyện viên tổ dân số đến bổ sung nhân khẩu mới vào gia đình.
Công việc diễn ra thuận lợi, nhanh chóng khiến người làm việc và chủ nhà đều vui vẻ.
Tuy nhiên, để có thể hẹn gặp được những hộ gia đình ở nhà để làm việc như thế này.
Đôi khi vẫn gặp khó khăn do nhận thức của một bộ phận người dân chưa quen sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Cũng có những người thực ra người ta cũng chưa hiểu cho nó rõ, cho nên là cứ sợ sợ thế này khác, có khi người ta chưa muốn cung cấp thông tin.
Cho nên là có khi là vào một hai lần thì người ta đi vắng hoặc là gọi điện thoại thì người ta cứ hẹn hẹn ngày này ngày nọ.
Nhưng mà khi đến thì lại không có nhà nữa.
Cái này tôi cũng vẫn tiếp tục phải ấy thôi, cố gắng để.
Nói chung là đối với dân rồi là các cuộc họp cũng đều là phổ biến.
Rồi bản thân là khi có khẩu hiệu, khi có thư phát từng hộ dân một là chúng tôi triển khai hết.
Ở khu vực thành thị, trình độ dân trí của người dân được nâng lên rõ rệt.
Nhưng vẫn có những người chưa sử dụng thành thạo công nghệ thông tin vào giải quyết thủ tục hành chính.
Họ là những người lớn tuổi hoặc một số người ở nông thôn ra thành thị để giải quyết những công việc không thuộc thẩm quyền hành chính tại địa phương họ sinh sống.
Vì vậy, nhiều ban ngành đã chủ động cắt cử riêng đội ngũ công chức hướng dẫn những trường hợp như vậy.
Để hỗ trợ người dân giải quyết các thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Cách làm của tỉnh Tuyên Quang chính là để cán bộ tiếp xúc, hỗ trợ dân từ những việc nhỏ nhất.
Bận rộn với công việc kinh doanh tạp hóa tại nhà nên anh Lê Đức Hiền sống tại thị trấn Tân Yên, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Ít có cơ hội tham gia các buổi họp hay các lớp tập huấn về cải cách hành chính do thị trấn tổ chức.
Hôm nay, anh được cán bộ đến tận nhà để hướng dẫn cách giải quyết thủ tục hành chính ngay tại gia đình.
Vừa tiết kiệm được thời gian, chi phí đi lại, hiệu quả cao nên anh Hiền háo hức với cách giải quyết công việc mới này.
Nhà tôi làm kinh doanh, mỗi khi làm thủ tục thì vẫn phải đi lại mất nhiều thời gian hơn.
Nghe cán bộ của thị trấn tuyên truyền về cái dịch vụ mà dùng ứng dụng trên điện thoại hoặc máy tính.
Thì tôi thấy dịch vụ này rất là thuận tiện và tiết kiệm được thời gian cho gia đình chúng tôi.
Qua công tác tuyên truyền và tiếp xúc.
Trực tiếp với người dân, Ủy ban thị trấn Tân Yên đã sàng lọc và phân loại đối tượng người dân.
Có khả năng thực hiện đăng ký giải quyết thủ tục hành chính trên máy tính và điện thoại smartphone.
Có kết nối Internet và những đối tượng vẫn giải quyết công việc trực tiếp với cán bộ.
Để từ đó có giải pháp phủ sóng toàn dân sử dụng tiện ích của công nghệ thông tin trong cải cách hành chính.
Theo tôi đánh giá và nhận định chung trên tình hình địa bàn thị trấn thì có khoảng 40%.
Số người dân biết sử dụng internet và sử dụng điện thoại.
Để thực hiện nội dung về cái việc giao dịch qua hành chính công.
Còn lại thì 60% chắc chắn là cái nội dung này sẽ còn khó khăn trong quá trình thực hiện nội dung này.
Trong thời gian tới, đối với địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đối với công dân, về hướng dẫn công dân sử dụng về dịch vụ internet và dịch vụ điện thoại.
Để tiếp tục đẩy nhanh cái tiến độ hành chính công để bà con được tiếp cận với công nghệ thông tin trên địa bàn.
Để giải quyết những công việc và thủ tục.
Hành chính cho công dân được thuận tiện nhất.
Có thể nhận thấy tại tỉnh Tuyên Quang, khi người dân được đặt vào vị trí trung tâm.
Và hướng tới đối tượng được phục vụ trong dịch vụ hành chính công.
Thì hiệu quả hành chính đã được nâng lên rõ rệt.
Để triển khai cụ thể hóa các chỉ thị nghị quyết của Chính phủ.
Cũng như là cái chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác cải cách hành chính.
Về phía Ủy ban nhân dân huyện Hàm Yên, trước hết là chúng tôi cũng đã ban hành cái kế hoạch.
Thực hiện cho cả giai đoạn từ năm.
2016 đến năm 2020 cũng như là các cái kế hoạch thực hiện cho từng năm.
Và đến nay thì 100% các xã thị trấn trên địa bàn của huyện Hàm Yên.
Thì đã có cái bộ phận tiếp nhận thủ tục hành chính và trả kết quả.
Cho các người dân cũng như là các tổ chức.
Thứ hai nữa là chúng tôi cũng đã bố trí trang bị được cho cái bộ phận một.

Được đầy đủ các trang thiết bị theo cái quy định về bộ phận một cửa hiện đại.
Và thứ ba nữa thì chúng tôi cũng đã bố trí được đầy đủ các đội ngũ cán bộ.
Để thực hiện công tác cải cách hành chính ở trên địa bàn.
Ngoài việc đặt người dân vào vị trí trung tâm để nâng cao hiệu quả cải cách hành chính.
Được tỉnh Tuyên Quang thực hiện song song với việc nâng cao chất lượng đội ngũ.
Những buổi tập huấn cầm tay chỉ việc như thế này đã được thực hiện 2 năm trở lại.

Bộ tham gia tập huấn đều được cam kết thạo việc ngay sau khi kết thúc khóa đào tạo.
Khi mà được nâng cao chất lượng trên hệ thống của hành chính công, hệ thống điện tử.
Thì chúng tôi thấy rất là thuận lợi.
Thứ nhất là về công tác tuyên truyền thì nhân dân và cán bộ là đã giảm tải được cái việc đó.
Nhân dân chỉ khai thác ở trên hệ thống đã đủ điều kiện và ngược lại cán bộ cũng vậy.
Là không phải mất công là hướng dẫn bằng một cách thủ công nữa.
Cán bộ trình độ năng lực là phục vụ.
Nhân dân rất là nhanh chóng và thuận tiện.
Tuy nhiên thì cũng vẫn có những cái hạn chế, đó là về cái hệ thống trang bị về máy móc.
Hiện nay cũng còn thiếu so với thực tế.
Cũng rất mong muốn của địa phương là tiếp tục nhà nước sẽ đầu tư hệ thống để đảm bảo theo tiêu chuẩn.
Và như vậy thì đồng hành khi mà đã được đầu tư máy móc để thực hiện theo hệ thống hành chính công ấy.
Thì sẽ đồng thời là cũng sẽ phải tiến hành tổ chức tập huấn để nâng cao.
Nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ công chức.
Phấn đấu để làm sao để về đích 60% các cái xã phường trên địa bàn thành phố.
Là công bố phù hợp với cái tiêu chuẩn quốc gia theo TCVN ISO.
Trên 2015 là chúng ta đạt về 0,5 điểm liên quan đến chỉ số cải cách hành chính PAR Index của chính phủ.
Đang hàng năm đang chấm điểm trên 63 tỉnh thành trên cả nước.
Bao giờ thì chúng tôi cũng đánh giá về vấn đề về cái thực trạng và của các đơn vị đang triển khai và xây dựng áp dụng.
Thế thì đối với An Tường.
Tôi cũng cho rằng đội ngũ cán bộ công chức của An Tường là đội ngũ cán bộ trẻ và rất năng động.
Trong quá trình hướng dẫn triển khai thì từ trong việc là áp dụng những kỹ năng liên quan đến xây dựng hệ thống văn bản.
Xây dựng hệ thống biểu mẫu để áp dụng vào trong quá trình mà thực hiện công tác chuyên môn.
Thì thấy cán bộ cũng rất là tiếp thu rất là nhanh.
Và cũng là chuẩn hóa ngay những cái thao tác và cũng như là cách thức thực hiện.
Như một số những cái yêu cầu của tương.
Chuẩn trong hệ thống quản lý họ đưa ra.
Kết quả cho thấy sau tập huấn, cán bộ đã định hình được rõ công việc của mình tại bộ phận một cửa.
Trước khi mà được triển khai tập huấn thì hệ thống văn bản lưu chưa khoa học.
Và đến khi mà thư mục tìm rất là khó và sau khi được triển khai tập huấn.
Thì chúng tôi đã áp dụng cái khoa học tiên tiến.
Hệ thống mô thư mục của các hệ thống văn bản.
Thì chúng tôi là số hóa nên là khi mà tra cứu văn bản rất là dễ dàng, thuận tiện, nhanh chóng.
Để nâng cao hơn nữa chất lượng dịch vụ hành chính công hướng tới phục vụ nhân dân.
Tỉnh Tuyên Quang đã triển khai ứng dụng công nghệ thông tin trong giải quyết và giám sát công việc.
Đã tạo nên sự thay đổi lớn trong cung cách làm việc của cán bộ công chức.
Chất lượng giải quyết thủ tục hành chính của trung tâm hành chính công.
Và bộ phận tiếp nhận, trả kết quả của các cấp vì thế đã được nâng lên.
Tình trạng làm việc quan liêu sách nhiễu gần như được loại bỏ hoàn toàn. Mới đây, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cũng đã có văn bản.